Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tiến hành cuộc họp tại Nhà Trắng với các nhà lãnh đạo lưỡng đảng trong Quốc hội.
Để thảo luận về những việc có thể thực hiện trong những tuần còn lại của năm 2020.
Khoảng thời gian mà Đảng Dân Chủ vẫn nắm quyền kiểm soát lưỡng viện.
Trước khi Đảng Cộng hòa kiểm soát Hạ viện từ đầu năm tới.
Tổng thống Biden cho biết ngân sách viện trợ quân sự bổ sung cho Ukraine.
Vấn đề mà Đảng Cộng hòa tuyên bố sẽ đình chỉ khi tiếp quản quyền kiểm soát Hạ viện.
Là một trong những ưu tiên hàng đầu, cùng với việc đảm bảo ngân sách.
Cho các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Biden cũng nhấn mạnh khoản ngân sách để duy trì hoạt động của chính phủ Mỹ.
Sau ngày 16 tháng 12 để tránh nguy cơ bị đóng cửa.
Cũng nằm trong danh sách những ưu tiên cần thực hiện của ông.
Trong khi đó, các thượng nghị sĩ hàng đầu của Đảng Dân Chủ cho rằng.
Việc thông qua dự luật chi tiêu trong cả năm 2023 đóng vai trò quan trọng.
Đối với an ninh quốc gia Mỹ và do vậy sẽ nằm trong ưu tiên của chính phủ Mỹ.
Đảng Cộng Hòa đã giành.
Được đa số sít sao tại Hạ viện trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ.
Ngày 8 tháng 11 vừa qua.
Việc đảng này sẽ nắm quyền kiểm soát Hạ viện từ ngày 3 tháng 1 năm 2023.
Được cho là sẽ làm phức tạp chương trình nghị sự của Tổng thống Biden.
Trong 2 năm cuối nhiệm kỳ.